Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, năm 2018, tỉnh Hưng Yên sẽ trích ngân sách hỗ trợ 100% kinh phí mua thẻ bảo hiểm y tế.
Cấp cho nhóm đối tượng đặc biệt như đảng viên có huy hiệu 30 năm tuổi đảng trở lên.
Những người thu gom rác tại thôn, khu phố chưa được hưởng bảo hiểm y tế.
Hay nâng mức hỗ trợ cho nhóm đối tượng có thu nhập thấp.
Mặc dù đây không phải là những đối tượng chiếm tỷ lệ cao cần phải vận động tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng sự hỗ trợ này đã khích lệ người dân về tính ưu việt của chính sách an sinh xã hội.
Bảo hiểm y tế là chính sách lớn của Đảng và Nhà nước.
Dưới sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên, sự phối hợp chặt chẽ của các ban ngành đoàn thể.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Hưng Yên đã từng bước nâng mức bao phủ bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh.
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế tăng từ 52% năm 2011 lên 83,84% dân số.
Vượt 3,44% kế hoạch Ủy ban nhân dân tỉnh giao năm 2017.
Riêng trong năm 2018, mục tiêu phấn đấu của Bảo hiểm xã hội tỉnh là đạt 86,5% số dân tham gia bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, thực hiện nghị quyết số 10 NQTU của Ban chấp hành.
Đảng bộ tỉnh Hưng Yên khóa 18 về chương trình bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Sở Y tế, Bảo hiểm xã hội tỉnh đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét phê duyệt.
Và cấp ngân sách để mua thẻ bảo hiểm y tế cho ba nhóm đối tượng có thu nhập thấp trong xã hội.
Qua khảo sát ở một số địa phương thì người dân rất là cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước và chính phủ.
Đã có những sự quan tâm đó.
Mà đặc biệt hơn nữa đấy, thì đối với Hưng Yên thì năm 2017 thì là năm đầu tiên Chính phủ giao cho tự cân đối ngân sách.
Tuy nhiên thì với sự nỗ lực cố gắng và sự quan tâm rất lớn của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các tổ chức đoàn thể và cũng đã có những thống nhất cao để hỗ trợ cho người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Và đây cũng là cái điều kiện hết sức thuận lợi cho người dân để người dân tham gia.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, hiện có khoảng 1.500 đảng viên có huy hiệu 30 năm tuổi đảng trở lên.
Chưa được hưởng bảo hiểm y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ hỗ trợ 100% kinh phí mua mệnh giá thẻ bảo hiểm y tế cho các đảng viên.
Theo mức lương cơ sở là 702.000 đồng một thẻ một người một năm.
Tổng kinh phí hỗ trợ là hơn 1 tỷ đồng.
Ông Phạm Ngọc Hoa có huy hiệu hơn 30 năm tuổi Đảng nhưng chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Hôm nay cán bộ bảo hiểm xã hội đến thăm và thông báo cho ông biết tin vui.
Sẽ được hỗ trợ kinh phí 100% mua thẻ bảo hiểm y tế phòng khi ông ốm đau phải đi viện.
Tôi thấy đây là một cái sự quan tâm rất là đầy đủ và đúng đắn.
Và rất là ưu việt của Đảng và Nhà nước và của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và của bảo hiểm đối với những người như chúng tôi rất là thiết thực.
Khi mà ốm đau mà đi viện thì sẽ được hỗ trợ.
Chi phí đóng góp cho như vậy là cái việc khám.
Bà Vũ Thị Phúc ở xã Trung Nghĩa 75 tuổi, bà làm nghề thu gom rác ở thôn 15 năm nay.
Tuần 3 buổi, bà đi thu gom rác ở từng hộ gia đình.
Năm năm qua, không kể sớm hôm mưa nắng hay giá rét, bà kiên trì với công việc của mình, làm đẹp cho phố phường.
Cả tỉnh Hưng Yên có hơn 1.800 người thu gom rác như bà chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Trong khi mức thu nhập của công việc này chỉ hơn 1 triệu đồng.
Với số tiền ít ỏi đó, những người thu gom rác như bà Phúc không thể có tài chính mua thẻ bảo hiểm y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng sẽ cấp 100% kinh phí giúp những người như bà Phúc có thể tham gia bảo hiểm y tế.
Chị em chúng tôi đi làm môi trường này nếu mà được là tỉnh cho như thế này, chị em chúng tôi rất phấn khởi và hài lòng.
Tại vì những cái này chúng tôi đi làm những cái nghề này là nghề độc hại, nó ô nhiễm.
Nên bây giờ là nhà nước cho được cái bảo hiểm là chúng tôi rất là vinh dự và tự hào và tin tưởng vào nhà nước.
Ngoài hai đối tượng trên, Bảo hiểm xã hội tỉnh còn tham mưu cho.
Ủy ban nhân dân tỉnh hỗ trợ thêm 30% mức đóng bảo hiểm y tế đối với hộ gia đình có thu nhập trung bình và học sinh phổ thông.
Như vậy, mức hỗ trợ đã lên tới 50% cho hộ gia đình và 60% cho nhóm học sinh phổ thông.
Phải nói một trong những giải pháp để nâng cái tỷ lệ hộ gia đình tham gia bảo hiểm y tế thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Hưng Yên.
Cũng đã chủ trì phối hợp với các sở ngành và trình Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thế và đến nay thì tỉnh ủy cũng đã có nghị quyết, hội đồng nhân dân cũng đã có nghị quyết, và Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã có những quyết định.
Về việc mà nâng cái mức hỗ trợ cho người thuộc hộ gia đình tham gia bảo hiểm y tế từ 30% theo quy định của Chính phủ lên đến 60.
Theo tinh thần chỉ đạo của nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị, mở rộng độ bao phủ bảo hiểm y tế là mục tiêu quan trọng nhất.
Để người dân được thụ hưởng các chế độ chính sách bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tỉnh đã chỉ đạo xuống các cấp, huy động sự vào cuộc của các đoàn thể chính trị, hội phụ nữ, chi bộ đảng, cán bộ chính sách của xã.
Phối hợp rà soát lại trong dân cư trên địa bàn, lập danh sách những trường hợp chưa được cấp thẻ bảo hiểm y tế trong ba nhóm đối tượng mà nghị quyết của tỉnh đã ưu tiên hỗ trợ kinh phí.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức cho các cán bộ và người dân về tính ưu việt của chính sách an sinh xã hội.
Chúng tôi lựa chọn các hình thức tuyên truyền phối hợp với các đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội và sự vào cuộc của cả chính quyền cơ sở, các xã, phường, thôn, xóm.
Chúng tôi tổ chức các cuộc đối thoại trực tiếp với người lao động, người chủ sử dụng lao động và đặc biệt là người dân để làm thế nào tuyên truyền cho người dân hiểu được cái chế độ nhân văn về bảo hiểm y tế.
Và cái quyền lợi mà họ được hưởng khi không may mà ốm đau, rủi ro, tai nạn.
Chúng tôi thì hàng tuần là thông báo một tuần là hai buổi.
Đối với bà con nhân dân trên hệ thống đài truyền thanh của xã thì hệ thống đài truyền thanh của xã thì chúng tôi bao phủ là trên toàn địa bàn, trên tất cả các khu dân cư. Thế thì.
Đảng và Nhà nước về chính sách bảo hiểm y tế.
Và trên cơ sở đó thì chúng tôi lồng ghép tại các hội nghị ở các thôn khu dân cư trong cái buổi mà họp dân 6 tháng và cuối năm.
Và tại các hội nghị ngày hội đoàn kết toàn dân ở các khu vực dân cư vào dịp 18 tháng 1 hàng năm.
Cả tỉnh Hưng Yên có hơn 22.500 hộ nông dân có thu nhập trung bình, tổng số khẩu là hơn 63.000 người.
Nghị quyết của tỉnh đã quyết định phê duyệt ngân sách gần 12 tỷ 500 triệu đồng, hỗ trợ 50% mệnh giá thẻ theo mức lương cơ sở là 1.300.000 đồng, tương ứng với 351.000 đồng một thẻ một người một năm.
Bà Nguyễn Thị Ngà ở xã Trung Nghĩa 54 tuổi, không có lương hưu, không có thẻ bảo hiểm y tế. Kinh tế gia đình chủ yếu dựa vào ruộng vườn.
Bà lo lắng nhiều thứ bệnh của tuổi già mà không có tiền điều trị.
Nay có cán bộ bảo hiểm xã hội và ủy ban xã đến rà soát nhân khẩu.
Xác minh thông tin và thông báo cho bà biết bà sẽ được hỗ trợ 50% mức phí để mua thẻ bảo hiểm y tế.
Bà cũng mong muốn được tham gia để bảo vệ sức khỏe cho mình. Các cô ấy thì là người nông dân, thế nhưng mà nói thực sự là nghe đài tuyên truyền ở xã cũng nhiều rồi, thế nhưng mà thực thu nhập thì trung bình, để mà mua bảo hiểm thì các cô chưa có điều kiện. Thế mà bây giờ mà nhà nước mà tạo điều kiện hỗ trợ cho các cái hộ thu nhập trung bình thì các cô.
Gắng để mua cái bảo hiểm này, nhà nước và Đảng quan tâm đến thì chúng tôi là cố gắng mua để bảo vệ lấy cái sức khỏe của mình.
Hàng năm thì đi khám được thì tốt quá.
Ngoài ba nhóm đối tượng được tỉnh ủy hỗ trợ kinh phí.
Bảo hiểm xã hội tỉnh sẽ tập trung tuyên truyền vào nhóm đối tượng đích là đối tượng lao động có hợp đồng lao động từ 1 đến 3 tháng.
Và nhóm hộ gia đình chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Mục tiêu phấn đấu năm 2018 của Bảo hiểm xã hội là 86,5% số dân tham gia bảo hiểm y tế.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Các đoàn thể xã hội và khả năng nhận thức của người dân đã có sự chuyển biến.
Lãnh đạo bảo hiểm xã hội tin tưởng sẽ vượt qua khó khăn.
Hoàn thành mục tiêu, người dân sẽ được thụ hưởng chính sách an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước.
Việc mà khó vận động thì điều đó là cũng đã được chứng minh không những ở Hưng Yên.
Và còn nhiều tỉnh thành phố khác.
Tuy nhiên thì trong cái thời giai đoạn hiện nay đấy.
Cái nhận thức của người dân cũng đã có những nhận thức đúng hơn.
Cái sự chia sẻ rủi ro trong gia đình và toàn xã hội.
Những cái tháng gần đây thì chúng tôi thấy rằng một tháng thì cái đối tượng tham gia bảo hiểm y tế gia đình.
Đạt 7 đến 8 nghìn trên địa bàn toàn tỉnh một tháng.
Cho nên nó nâng cái tỷ lệ lên rất nhanh.
Trong năm 2018, Bảo hiểm xã hội tỉnh sẽ tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Theo hướng đối thoại trực tiếp về chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Tư vấn quyền lợi thực tế cho từng nhóm đối tượng được thụ hưởng trong nhân dân.
Đồng thời lắng nghe giải đáp những vướng mắc, tham mưu đề xuất hướng giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Đảm bảo mỗi người dân trên địa bàn tỉnh đều có thể tham gia bảo hiểm y tế.
và tham gia bền vững cho tương lai sau này.
Thưa quý vị, mỗi địa phương sẽ đề ra những phương án hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Tùy theo đặc thù của địa phương mình. Đây là cơ chế ưu đãi.
Nhằm thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội đang được dư luận quan tâm.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.